Giá trị tinh thần làm rung động cảm xúc con người, đòi hỏi người nghệ sĩ phải có trình độ kỹ thuật điêu luyện, sự đa dạng, phong phú từ trong chính tâm hồn mình.
Xuất phát điểm là một diễn viên rồi đạt đến những cung bậc thăng hoa trong nghệ thuật với vai trò đạo diễn.
Nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải đã tạo được dấu ấn đậm nét trong lòng công chúng với vở kịch Bệnh sĩ của nhà viết kịch Lưu Quang Vũ trên sân khấu Nhà hát kịch Việt Nam.
Tác phẩm nghệ thuật Qua thời gian vẫn được đánh giá là đỉnh cao của kịch nói Việt đương đại khi khắc họa rõ nét thực trạng đời sống xã hội một cách đầy hóm hình.
Tuy nhiên, với quan niệm muốn giản dựng một tác phẩm sân khấu hay đòi hỏi những nghệ sĩ sự chuyên nghiệp.
Nên dẫu đã đạt được những thành công nhất định trong vai trò diễn viên.
Nghệ sĩ Tuấn Hải vẫn quyết tâm tạm ngưng mọi công việc.
Bắt đầu quá trình học tập bài bản và nghiêm túc để trở thành một đạo diễn.
Tôi cứ làm như một bản năng thôi.
Cái gì đến nó phải đến.
Là người diễn viên thì mình cứ tâm huyết, mình lăn xả với nghề.
Đến khi đến một độ chín nào đó, tự nhiên là mình muốn viết lách, muốn thử nghiệm sang một cái lĩnh vực mới.
Mình viết xong rồi mình lại muốn trở thành đạo diễn, tức là để mình dàn dựng những tiết mục ấy.
Thì thực ra nó cứ như là một cái nhu cầu của nghệ thuật, nhu cầu của bản năng của nghệ sĩ, của bản thân mình.
Cho nên tôi cũng không bị một áp lực gì cả, để mà mình cứ làm nó tự nhiên như cuộc sống của mình thôi.
Tôi chỉ nghĩ rằng mình hết lòng với nó, hết lòng với công việc, hết lòng với cái niềm yêu thích, với cái say đắm nghệ thuật.
Nói là một cách nó hơi điên dại của những người làm sân khấu.
Cho nên là có thể là từ cái tâm huyết đấy mà có thể là đã tạo nên một chút chút gì đó những cái thành công nho nhỏ trong cái sự nghiệp của mình.
Dẫu đã để lại ấn tượng cho khán giả qua nhiều vở kịch chính luận nổi tiếng.
Như Hành trình cay đắng, Ngôi nhà quỷ ám, Vàng một bên, em một bên.
Nhưng được sáng tạo ở nhiều thể loại khác nhau của sân khấu vẫn luôn là điều nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải muốn chinh phục.
Chính vì vậy, anh đã cùng nghệ sĩ Minh Vượng, Minh Hòa thành lập nhóm hài kịch, tự tìm kịch bản, tự giàn dựng và đi lưu diễn ở nhiều sân khấu lớn nhỏ.
Đây cũng là cơ hội để người nghệ sĩ đa tài phát huy hơn khả năng của mình.
Từ khi còn là sinh viên sân khấu.
Thì mình cũng đã bột phát những cái ý thích, những cái sở trường là cũng đã viết lách tập tành từ lúc ấy rồi.
Cho nên mấy chục năm thì cái vở mà dàn dựng trên sân khấu đầu tiên chắc là năm 92.
Tức là một vở hoành tráng gọi là sân khấu ấy, chứ còn các cái tiểu phẩm thì rất rất nhiều từ thời sinh viên.
Năm 92 thì vở đầu tiên là vở Những kẻ rởm đời do nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng đạo diễn.
Cho các nghệ sĩ như Minh Hòa, Minh Vượng, Ngọc Bích, Tuấn Hải, Quốc Khánh, vân vân.
Rất là thành công từ cái ngày ấy.
Thì cái vở đến cái vở đầu tiên mà bản thân mình đứng tên để làm đạo diễn ý, thì thực thực ra nó nhiều giai đoạn.
Mình cũng không nhớ, nhưng mà có thể là từ năm 2000 thì chúng tôi đã làm một chùm các cái vở hài kịch mà mang tính giải trí cao để thư giãn ấy.
Mà chúng tôi diễn rất là lớn ở công Việt Xô.
Ví dụ như là những người thích đùa của Aziz Nesin, người đàn ông có bầu hoặc là ô xin người máy ô xin.
Cho nên thì những cái là bắt đầu Hải bắt tay vào đứng tên là đạo diễn.
Bên cạnh đấy thì bằng cái vốn sống nghề nghiệp, cái vốn sống của người nghệ sĩ, của diễn viên lại cộng với cái tư duy của anh đạo diễn nữa.
Cho nên chúng tôi đã.
Để phù hợp với cái xu hướng của thời đại, những cái nhu cầu của cuộc sống thì chúng tôi đưa ra những chương trình hài kịch.
Ví dụ như người máy ô sin là để nói về cái thực trạng những cái người giúp việc tại Hà Nội.
Thì cái khi ấy là được đón nhận rất là vui, rất là nhiệt tình.
Về kinh phí thì thu, về kinh tế thì thu được rất là nhiều qua những chương trình hài kịch như vậy.
Mặc dù cũng đã đạt được một số thành công với hài kịch.
Nhưng có lẽ thể loại chính kịch mới là mảnh đất màu mỡ giúp nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải tạo được nhiều dấu ấn trong lòng công chúng.
Chinh phục những tác phẩm kịch chính luận bằng cái đầu tỉnh táo, sắc sảo cùng trái tim nghệ sĩ đa cảm, đầy lém lỉnh.
Có lẽ bởi vậy mà năm 2000.
Đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải cùng anh chị em nghệ sĩ đã đưa vở kịch Bệnh sĩ lên sân khấu Nhà hát kịch Việt Nam, trở thành một điểm sáng.
Một hiện tượng hiếm hoi của sân khấu kịch miền Bắc thời điểm bấy giờ với hơn 100 đêm diễn chỉ trong 2 tháng ra mắt.
Tâm từ nay sẽ không trồng trọt hoa màu hay thả bẹ ngô như.
Mà chuyển sang một lĩnh vực khác trong một thời gian ngắn sẽ trở thành trung tâm kinh tế văn hóa của địa

Đời sống nhân dân sẽ lên cao lắm, sẽ trở thành điển hình tiên tiến văn hóa của toàn huyện, toàn tỉnh và có thể là toàn quốc.
Tương lai huy hoàng đang mở ra trước mắt. Đề nghị vỗ tay.
Thưa toàn thể bà con, có một người nước ngoài từng nói rằng ao ước sớm mai ngủ dậy được là người Việt Nam.
Vậy thì đến một lúc nào đó, người dân của hạ huyện này, tỉnh này, thậm chí là Việt Nam này ao ước.
Sớm mai ngủ dậy, mình được trở thành người hùng.
Lại đề nghị vỗ tay.
Mặt hội đồng thư ký, tôi xin đọc danh sách các đồng chí được bổ nhiệm vào các chức trách mới.
Thứ nhất, đồng chí Bạch Bá.
đồng chí bạch bá thình thôi giữ chức đội trưởng đội sáu của chúng ta để giữ chức tỉ nhiệm trung tâm công nghệ kiêm trưởng ban ngoại vụ của liên hiệp sa
đồng chí lê khắc tị
Giữ chức đội trưởng đội 6 để giữ chức chủ nhiệm.

Xuyên suốt tác phẩm là những câu chuyện dở khóc dở cười của một vùng nông thôn nghèo trước thời kỳ đổi mới.
Mà qua đó, công chúng như thấy được bức tranh toàn cảnh về những thói hư tật xấu của người đời qua lăng kính đầy dí dỏm, hài hước nhưng cũng không kém phần sâu sắc, khó phai.
Vở Bệnh sĩ của anh Lưu Vũ là vở diễn cuối cùng của anh Vũ vào năm 86. Đây là một vở hài kịch và anh ấy lên án một cái bức tranh của xã hội nông thôn lúc bấy giờ.
Nhưng khi chúng tôi đọc lại thì thấy nó rất rất phù hợp, đến hiện tại nó cũng vẫn đang rất phù hợp và tính chiến đấu vẫn đang rất là nóng.
Cho nên chúng tôi muốn dùng tiếng cười để tấn công vào những cái mảng còn chưa tốt của xã hội.
Thì khi đọc lại thì chúng tôi thấy vẫn vô cùng tâm huyết và cái tính dự báo của anh Vũ rất là lớn.
Đến tận bây giờ sức chiến đấu vẫn còn nóng hổi. Và đến bây giờ nhà hát kịch diễn Bệnh sĩ đã gần 300 đêm rồi.
Và tiếng cười vẫn luôn rộn ràng đến tận hôm nay.
Sự biểu diễn duyên dáng hóm.
Mình của diễn viên đã đành, bởi tài năng của các nghệ sĩ đã đành.
Nhưng một phần rất rất lớn là kịch bản của anh Lưu Quang Vũ.
Quá hay và vẫn phù hợp đến bây giờ.
Tôi nói là cái tính dự báo đến tận bây giờ nó vẫn còn tính chiến đấu.
Cho nên là phải nói rằng nhà hát kịch đã vô cùng may mắn khi đã quyết định dàn dựng lại vở diễn.
Để thể hiện được hết những ý tứ, thông điệp của một trong những nhà viết kịch tài hoa nhất Việt Nam thế kỷ 20 lên sân khấu.
Đòi hỏi ở.
Người đạo diễn và cả ekip một sự phối hợp ăn ý, tài tình, mà đạo diễn được xem như người nhạc trưởng chỉ huy, dẫn nhịp cả tác phẩm.
Bằng cái tài của người đạo diễn trưởng thành từ nghiệp diễn xuất trong quá trình dàn dựng Bệnh Sĩ.
Nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải luôn biết cách để đưa diễn viên vào đúng nhịp cảm xúc của nhân vật mà phân cảnh yêu cầu.
Theo một cách nhẹ nhàng và tự nhiên nhất.
Để từ đó, mỗi tuyến nhân vật dù chính hay phụ.
Vẫn thể hiện được những cá tính độc đáo, đậm nét trên sân khấu.
Anh là một diễn viên hài rất là cá tính, rất là năng động, rất là duyên dáng mà cũng rất là hay.
Tức là cái vở diễn đấy thì lại có nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc.
Mà nghệ sĩ ưu tú Xuân Bắc thì phải nói là một nghệ sĩ đa năng, một diễn viên tạp kỹ.
Cho nên là anh Hải rất là biết.
Mang những cái điểm mạnh của Xuân Bắc vào để làm sao mà chèo lái cái vở diễn nó đi theo một cái chiều hướng nó rất là dân dã.
Nó rất là chân thực nhưng mà nó duyên dáng, duyên dáng lắm bạn ạ.
Cái vở diễn của chúng tôi đi diễn lúc nào, ví dụ diễn ngay trên nhà hát này thôi.
Thì bao giờ cái lối đi cũng là kê đầy ghế và kê cả trước mặt này. Nhiều.
Có những cái cảnh mà ngồi sát là có thể diễn viên bắt tay với khán giả.
Và sau mỗi một lời thoại, một lớp diễn là được khán giả rất là cổ vũ nhiệt tình.
Thế cái sự cổ vũ của khán giả đấy thì nó lại mang lại cho diễn viên những cái.
Tức là nó có một cái sự tung hứng làm cho diễn viên lại bùng cháy hơn.
Có những diễn viên lại nhiệt huyết hơn, thăng hoa hơn.
Vở Bệnh Sĩ là một vở rất là đặc biệt.
Đến bây giờ chúng tôi vẫn diễn.
Mặc dù trên dưới 300 đêm rồi, đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải đã làm cho Nhà hát kịch Việt Nam.
Màu sắc mà anh ấy dựng lên, tôi cho rằng là bây giờ ít có những vở hài kịch được như thế.
Đúng là một cái không khí của một cái giai đoạn lịch sử của nước ta được tái hiện trên sân khấu.
Trong những cái đêm đầu tiên chúng tôi diễn ấy, là nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải đã diễn cái vai ông Toàn Nha cùng với tôi bên cạnh.
Diễn với một người có nghề trong diễn xuất nữa mà lại là đạo diễn thì cái khả năng tung tẩy.
Cái khả năng ngẫu hứng giải quyết những vấn đề trên sân khấu nó rất dễ dàng.
Kết hợp với nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải mà khi chưa hiểu được cái ý đồ thì đôi khi thực sự là rất khó.
Nhưng mà chịu khó lắng nghe, để ý và tin tưởng tuyệt đối thì luôn luôn có được thành quả rất là tốt.
Không chỉ tôn trọng kịch bản, truyền tải rõ nét những thông điệp nhà viết kịch tài hoa Lưu Quang Vũ gửi gắm.
Nghệ sĩ nhân dân Tuấn Hải còn khẳng định sức sáng tạo của bản thân khi xen kẽ vào nguyên tác những chi tiết mới lạ.
Nhưng giá trị, góp phần giúp vở kịch Bệnh sĩ qua nhiều năm vẫn giữ vững phong độ, thu hút khán giả nhiều thế hệ.
Bởi theo ông quan niệm, một tác phẩm sân khấu thành công là tác phẩm mang hơi thở thời cuộc.
Nhưng vẫn gìn giữ những màu sắc riêng có của truyền thống đã được minh chứng qua thời gian.